9 giờ sáng ngày 29 tháng 4 năm 1975, quân ta giải phóng đảo Trường Sa, quần đảo xa nhất ở phía nam của quần đảo Trường Sa.
Với chiến công này, Quân chủng Hải quân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Quân ủy Trung ương giao cho là giải phóng quần đảo Trường Sa thân yêu.
Góp phần quan trọng vào thắng lợi của chiến dịch giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Từ ngày được giải phóng đến nay, diện mạo của huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa đang đổi mới từng ngày.
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự ngay sau đây.
Khang trang hơn, kiên cố hơn. Ở Trường Sa, nhiều công trình đa chức năng như cầu cảng, âu tàu, trạm hải đăng, công viên vui chơi giải trí, bệnh xá hiện đại được xây dựng.
Những công trình này không chỉ phục vụ cho nhiệm vụ quốc phòng an ninh mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho quân và dân huyện đảo.
Và ngư dân các địa phương đến đây làm ăn, phát triển kinh tế biển, kết hợp giữa kinh tế quốc phòng, góp phần nâng cao năng lực bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Việc tham gia phong trào.
Thể thao thì giúp rèn luyện sức khỏe để cái thứ nhất là mà giúp cho tinh thần của chúng tôi được thoải mái để thực hiện các cái nhiệm vụ, vừa có được cái sức khỏe mà vừa rèn luyện được ý chí kiên trì.
Nắng gió là vậy, nhưng Trường Sa được bao phủ bởi một màu xanh tươi mát, giàu sức sống.
Tất cả các điểm đảo ở huyện đảo Trường Sa đều có hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Bảo đảm cho quân dân trên đảo sinh hoạt, học tập cũng như công tác.
Rồi mai đây, những em học sinh nhỏ này từ mái trường ở Trường Sa sẽ đi về khắp mọi miền Tổ quốc để xây dựng ước mơ cho mai sau.
Những em ở đảo này rất là hiền, ngoan, lễ phép.
Đó là cái đầu tiên, cái ấn tượng đầu tiên ở đảo.
Còn ở đây là do mình không có điều kiện giống như những ở trong đất liền là những trò chơi vui chơi giải trí hay điện tử rồi.
Mấy cháu nhờ đó mà mấy cháu được tập trung vào cái việc học hơn.
Mấy cháu rất là chăm ngoan.
Cũng chu cấp nhà cửa đầy đủ những thiết bị tiện nghi trong gia đình.
Rồi bàn ghế, tủ tivi, nói chung son nò này nọ đủ thứ vật chất đều đầy đủ.
Thì con em đến trường cũng nhờ hai thầy giáo cũng quan tâm giúp đỡ cho con em.
Từ những khó khăn gian khổ buổi ban đầu.
Giờ đây huyện đảo Trường Sa đang từng bước chuyển mình, vươn lên đạt được nhiều thành tích về mọi mặt.
Phấn đấu trở thành vùng biển đảo giàu về kinh tế, mạnh về an ninh quốc phòng, đẹp về cảnh quan môi trường.
Chính những đổi thay ấn tượng ở Trường Sa đã giúp người dân đất liền cảm thấy an tâm hơn, ấm lòng hơn.
Và thêm tin tưởng vào sức mạnh của quân dân nơi đảo xa.